Còn tại Đắk Lắk, Công an huyện Cư Kuin vừa phát hiện nhổ bỏ thu giữ hơn 340 cây cần sa trồng trái phép trong rẫy cà phê của một hộ dân.
Qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, kinh tế, công an huyện Cư Quỳnh phối hợp với công an xã Gia Ninh phát hiện tại khu vực dãy cà phê của gia đình bà Nguyễn Thị Nhàn ở thôn 6 xã Gia Ninh có trồng số lượng rất lớn cây cần sa.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản và nhổ bỏ toàn bộ số cây cần sa trên. Qua kiểm đếm có tổng cộng 342 cây cần sa cao từ 2 cm đến 1,2 m. Bước đầu, bà Nhàn khai nhận đã trồng số cây cần sa này từ tháng 2 của năm nay, mục đích trồng là để cho gà ăn nhằm phòng tránh dịch bệnh.